Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Trọng Vĩ, 22 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã phát hiện Vĩ và Đạt đang chuẩn bị có hành vi bán 6 giàn pháo.
Loại 49 ống cho hai đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ ở xã Bắc Sơn, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống, tổng trọng lượng gần 29 kg.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo, mỗi lần trả công Đạt từ 50.000 đến 200.000 đồng.
Số pháo trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt.